Muốn các doanh nghiệp sản xuất được, muốn thị trường trong nước phát triển để người dân được hưởng lợi thì phải chống buôn lậu gian lận thương mại.
Phải làm rõ chức năng nhiệm vụ và chia trách nhiệm, chứ không để tình trạng cha chung không ai khóc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh điều này tại hội nghị toàn quốc tổng kết công tác năm 2019.
Và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2020 của Ban chỉ đạo 138 và Ban chỉ đạo 389 quốc gia diễn ra vào chiều nay.
Đây là lần đầu tiên hai ban chỉ đạo cùng tổ chức tổng kết chung.
Chỉ rõ tình trạng buôn lậu đi qua các đường mòn, lối mở vào nội địa để bày bán công khai trong các thành phố lớn và các đô thị.
Đe dọa đến cộng đồng, tiềm ẩn nguy cơ mất an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Thủ tướng nêu rõ, tội phạm buôn lậu hàng kém chất lượng cũng như tội phạm ma túy muốn biến Việt Nam thành nơi trung gian vận chuyển ma túy đi nhiều nơi khác.
Thủ tướng yêu cầu tăng cường kiểm tra công vụ.
Kiên quyết ngăn chặn tình trạng tham nhũng, tham nhũng vặt ở các cơ quan hành chính.
Không để người dân bức xúc, giảm sút niềm tin vào cơ quan hành chính, đội ngũ cán bộ công chức.
Thủ tướng nhấn mạnh năm lực lượng có vai trò quan trọng là công an, Tổng cục Hải quan.
Tổng cục Quản lý thị trường, Bộ đội Biên phòng, Cảnh sát biển và địa phương mà trong sạch.
Trách nhiệm cao, mưu trí, dũng cảm cùng với sự chỉ đạo tốt của cấp ủy chính quyền địa phương.
Thì chắc chắn tình hình tội phạm và đặc biệt là công tác phòng chống buôn lậu.
Gian lận thương mại sẽ giảm đi rất nhiều.
Địa bàn nào hàng hóa thẩm lậu xảy ra nhiều thì điều chuyển ngay người đứng đầu.
Tết Nguyên đán đã cận kề, Thủ tướng đề nghị các lực lượng chức năng cần nỗ lực mạnh mẽ hơn nữa.
Để nhân dân bình yên hơn, an toàn hơn.